các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trên đường nằm bất động. Các nạn nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng anh Nguyễn Văn Kháng bị thương nặng nên đã tử vong sau đó. Bước đầu xác định các nạn nhân có sử dụng rượu bia trong lúc điều khiển phương tiện.